Khoảng 18 h ngày 6 tháng 3, các hộ nuôi cá lồng trên sông Thái Bình.
Đoạn qua các thôn Chí Linh 1, 2, 3, xã Nhân Huệ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đã phát hiện cá chết hàng loạt.
Theo thống kê ban đầu, đến khoảng 12 giờ ngày bảy tháng 3.
Có 12 hộ dân bị ảnh hưởng với số lượng là 60 lồng cá.
Số cá chết ước tính hơn 100 tấn, trị giá nhiều tỷ đồng.
Số cá này chủ yếu là cá lăng, chấm sắp đến thời kỳ thu hoạch.
Xã Nhân Huệ hiện có 20 hộ nuôi tổng số là 250 lồng cá trên sông Thái Bình, sông Kinh Thầy.
Hiện cơ quan chức năng tiếp tục cùng với người dân thống kê thiệt hại.
Và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.